Đối tượng Ngô Văn Hạ sinh năm 1978, trú tại Cầu Giấy, Hà Nội, đã rủ thêm hai đối tượng khác đi tống tiền các doanh nghiệp.
Bọn chúng tìm đến các doanh nghiệp kinh doanh vật liệu xây dựng và khai thác cát sỏi dọc sông Hồng.
Tự xưng là đoàn tiền trạm của thanh tra chính phủ đi khảo sát các doanh nghiệp khai thác cát sỏi.
Sau đó, các đối tượng đưa ra một số lỗi vi phạm của doanh nghiệp và yêu cầu nếu không muốn phiền phức thì đưa tiền để cho qua chuyện. Lỗi sai phạm một là cái kinh doanh vật liệu trên bến bãi trong mùa bão không được kinh doanh. Thứ hai là cái giấy phép hoạt động của bến thủy nội địa các đơn vị đa phần là không có, và cái chất tải trên bến bãi là đều quá tải. Dựa vào các lỗi đó thì em phân tích xong thì yêu cầu các chủ bãi là đưa tiền cho anh em. Gần đây, liên